Liên quan đến việc thẻ bảo hiểm y tế bị hết hạn khi đang bị cách ly xã hội do dịch covid mười chín.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã ban hành công văn số 1071 về việc cấp gia hạn thẻ bảo hiểm y tế.
Nhằm bảo đảm quyền lợi cho người dân tham gia và hưởng chính sách bảo hiểm y tế.
Theo quy định của pháp luật trong thời gian thực hiện cách ly.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam yêu cầu Bảo hiểm xã hội các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Thông báo đến các đại lý thu bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Thực hiện tiếp nhận hồ sơ và thu tiền đóng bảo hiểm y tế đối với các trường hợp tăng mới.
Hoặc gia hạn thẻ bảo hiểm y tế.
Trong trường hợp chưa nộp tiền ngay cho cơ quan bảo hiểm xã hội thì thực hiện gửi tin nhắn cam kết.
Với cơ quan bảo hiểm xã hội đã thu tiền đối với các trường hợp này để cơ quan bảo hiểm xã hội cấp mới.
hoặc gia hạn thẻ bảo hiểm y tế.
Sau ngày 15 tháng 4 năm 2020, thời điểm hết thời hạn thực hiện việc cách ly xã hội.
Theo chỉ thị số 16 CTTG, phải nộp ngay số tiền đã thu nêu trên cho cơ quan bảo hiểm xã hội theo quy định. Bảo hiểm xã.
Tỉnh thành phố phải bố trí cán bộ thường trực để thực hiện việc cấp, đổi, gia hạn thẻ bảo hiểm y tế.
Nhằm kịp thời đảm bảo quyền lợi cho người tham gia, trực tiếp thu tiền của người dân.
Trong trường hợp người dân đến nộp tiền để gia hạn thẻ bảo hiểm y tế.
Do đại lý thu không thể thực hiện việc thu tiền vì lý do bất khả kháng.